Ngày 16 tháng 5, tỉnh ủy Vĩnh Long đã tổ chức hội thi Báo công dân Bác năm 2000.
Tại hội thi, các tập thể cá nhân đã tham gia kể chuyện, diễn kịch, cải lương là những việc làm có thật trong học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Hội thi năm nay có 24 tiết mục dự thi là những cá nhân tập thể đại diện cho 102 thí sinh tham gia hội thi cấp huyện và đại diện cho hơn 1.000 tấm gương tiêu biểu xuất sắc được biểu dương khen thưởng cấp huyện.
Theo đánh giá của ban tổ chức hội thi, hầu hết các bài dự thi tham gia đều đạt khá giỏi trở lên.
Hội thi rất đa dạng, phong phú về thành phần, gồm cán bộ đảng viên, công chức viên chức, lực lượng vũ trang, giáo viên, nông dân.
Nội dung đều bám sát nội dung học tập chủ đề đăng ký, sát thực tế và tạo sức lan tỏa.
Từ những việc làm ấy đã mang lại lợi ích thiết thực cho bản thân, cho cộng đồng, cho tổ chức, cho nhân dân, góp phần xây dựng quê hương, đất nước ngày càng giàu đẹp.